Thời gian qua, Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Lai Châu đã thực hiện có hiệu quả.
Các chương trình nguồn vốn tín dụng chính sách trên địa bàn, đặc biệt chương trình cho vay nhà ở xã hội.
Chương trình này đã giúp cho hàng trăm hộ gia đình được sống trong ngôi nhà mới.
Góp phần ổn định cuộc sống và bảo đảm an sinh xã hội trên địa bàn.
Với những người thu nhập thấp, hộ nghèo, cận nghèo ở khu vực đô thị.
Người lao động đang làm việc tại các doanh nghiệp, cán bộ, công chức, viên chức trong cơ quan.
Đơn vị hành chính nhà nước, lực lượng quân đội, công an.
Thì gói vay gói nhà ở xã hội theo nghị định 100 của chính phủ.
Thực sự là chiếc phao cứu sinh giúp họ có được căn nhà mơ ước, ổn định cuộc sống. Nhờ có cái nguồn kinh phí này thì chúng tôi mới làm được cái nhà để mà ổn định cái chỗ ở, sau đó là để phát triển kinh tế rồi nuôi con cái ăn uống, ăn học đến nơi đến chốn được. Chứ còn nếu mà đúng ra thì nếu.
Sau hơn 3 năm triển khai, Ngân hàng Chính sách và Xã hội chi nhánh huyện Phong Thổ.
Triển khai cho 32 hộ gia đình vay với số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Toàn tỉnh Lai Châu là 273 hộ với gần 100 tỷ đồng.
Chương trình cho vay nhà ở xã hội đã giúp đồng bào cán bộ công chức, viên chức.
Có thu nhập thấp trên địa bàn ổn định cuộc sống, yên tâm làm việc.
Lao động sản xuất, phát triển kinh tế và nâng cao đời sống tinh thần.
Hiện nay thì cái nhu cầu của bà con nhân dân về cái nguồn vốn này thì cũng rất là lớn.
Hiện nay thì cũng rất là mong muốn được Chính phủ như Ngân hàng Chính sách Trung ương.
Tạo điều kiện thuận lợi cũng như là chuyển thêm cái nguồn vốn này để ngân hàng Chính sách xã hội.
Tỉnh Lai Châu tiếp tục được cho vay đối với những hộ mà có nhu cầu và đủ điều kiện vay vốn.
Cái chương trình cho vay nhà ở xã hội theo nghị định 100.
Để phát huy hiệu quả vốn vay, Ngân hàng Chính sách Xã hội sẽ tiếp tục phối hợp.
Với các cơ quan truyền thông triển khai thực hiện tuyên truyền, phổ biến công khai.
Các nội dung về cho vay nhà ở xã hội.
Tiếp tục thống kê, ra soát, nắm bắt nhu cầu vay vốn của người dân.
Để lập danh sách cân đối nguồn vốn.